Ngày hôm nay, ngày 13 tháng 11, đội kiểm soát phòng chống ma túy và chi cục hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm chủ trì phối hợp với Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan, Công an tp hcm.
Kiểm tra phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có chứa 5 kg ma túy đội lớp dưới dạng quả biếu.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch phòng chống vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Đặc biệt là tuyến chuyển phát nhanh, thời gian qua đã bị các đối tượng lợi dụng.
Cơ quan chức năng phát hiện một bưu kiện gửi sang Úc có tổng trọng lượng hơn 16 kg.
Được đối tượng tại tp hcm gửi cho người nhận tại Úc khai báo là quà biếu.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng đã kiểm tra và thu giữ gần 5 kg ma túy.
Được ngụy trang tinh vi bằng cách đúc giữa các khối sáp thơm để lẫn cùng quần áo, đồ chơi trẻ em.
Vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Tính từ đầu năm 2021 đến nay, Cục Hải quan tp Hcm đã phát hiện bắt giữ hơn 50 vụ việc.
Liên quan vận chuyển trái phép hàng cấm là ma túy.
Số lượng ma túy thu giữ ước tính 150 kg các loại.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh Covid-19 vừa qua trên địa bàn thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Nhiều đối tượng đã gia tăng hoạt động phạm tội, đặc biệt là tội phạm liên quan đến ma túy.
Nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi, xảo quyệt được sử dụng nhằm che mắt lực lượng chức năng.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm, sự chủ động, quyết liệt trong đấu tranh với loại tội phạm ma túy.
Công an thị xã La Ghi đã trấn áp mạnh loại tội phạm này.
Kể từ khi thị xã La Ghi áp dụng biện pháp giãn cách xã hội phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 15, 16, nghị quyết 128 của Thủ tướng Chính phủ và các quyết định của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Thì các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, lợi dụng dịch bệnh để gia tăng hoạt động.
Với nhiều phương thức thủ đoạn mới.
Nó lợi dụng cái vận chuyển hàng bằng phương thức là shipper.
Người nhà rồi các đối tượng gửi hàng qua shipper thì gửi ma túy qua các.
Trộn lẫn trong các thực phẩm.
Thứ hai là lợi dụng các tuyến ven biển mà các khu đường mòn, khu xa dân cư.
Chỗ mà nơi những cái chốt kiểm soát mỏng, lực lượng tham gia tuần tra mỏng.
Thì các đối tượng thực hiện việc mua bán, vận chuyển.
Bên cạnh đó, việc đấu tranh với tội phạm ma túy trong thời điểm dịch bệnh cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi các đối tượng ma túy thường là những đối tượng manh động liều lĩnh.
Đồng thời, nguy cơ việc lây lan dịch bệnh từ đối tượng cho lực lượng chức năng rất cao.
Như vụ việc xảy ra vào ngày 11 tháng 8 năm 2021, công an thị xã phối hợp cùng công an phường Phước Hội.
Thị xã La Ghi, bắt giữ đối tượng Hồ Thanh Sơn, sinh năm 1993, trú tại khu phố 10, phường Bình Tân, thị xã La Ghi.
Khi đối tượng này đang có hành vi tàn trữ trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm, đối tượng này đã bị nhiễm Covid-19. Điều này đã khiến 5 đồng chí công an phải đi cách ly tập trung.
Chỉ huy của đội cũng đã trực tiếp là quán triệt cho cán bộ chiến sĩ thực hiện tốt công tác phòng chống dịch.
Trong quá trình bắt giữ xử lý tội phạm.
Nhiệm vụ đặt ra cho công an thị xã là phải thực hiện tốt mục tiêu kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm, vừa nâng cao hiệu quả phòng chống dịch.
Vì vậy, để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trong thời điểm này.
Lực lượng cảnh sát ma túy, công an thị xã đã không quản ngại khó khăn, ngày đêm bám cơ sở.
Tăng cường nắm tình hình, quản lý địa bàn, tập trung đấu tranh nhằm triệt xóa nhiều tụ điểm mua bán.
Sử dụng trái phép chất ma túy, phát hiện bắt giữ nhiều vụ vi phạm và phạm tội ma túy.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát ma túy công an thị xã cũng chủ động phối hợp với các lực lượng công an phường xã.
Và các đoàn nghiệp vụ tăng cường đấu tranh với tội phạm tệ nạn ma túy trong các cơ sở kinh doanh.
Có điều kiện về an ninh trật tự, đồng thời chủ trì tham mưu cho Ủy ban nhân dân thị xã.
Thành lập khu cách ly tập trung số 2 dành cho những đối tượng là người nghiện lang thang.
Không chấp hành các quy định phòng chống dịch, qua đó đã góp phần kiềm chế kéo giảm tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống việc lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Trong năm 2021, Công an thị xã La Ghi đã phát hiện làm rõ 69 vụ, 135 đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Khởi tố 59 vụ và 68 bị can, trong đó phát hiện 4 vụ với 40 đối tượng tàn trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong các cơ sở kinh doanh có điều kiện, khởi tố 3 vụ với 6 bị can về hành vi tổ chức, tàn trữ, chứa chấp việc sử dụng.
Trái phép chất ma túy, xử lý hành chính một vụ 34 đối tượng.
Với tinh thần trách nhiệm chủ động trên các mặt công tác, cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Lực lượng công an thị xã La Ghi đã và đang nỗ lực hết mình, phấn đấu vượt qua mọi khó khăn.
Thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
Phát huy tốt vai trò là lực lượng nòng cốt trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tội phạm ma túy.
Mang lại sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.